Thưa quý vị và các bạn, vào sáng ngày hôm nay tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, trưởng ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Chủ trì phiên họp thứ 16 của Ban chỉ đạo. Phiên họp được tổ chức trực tuyến giữa đầu cầu chính phủ với 63 tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Phát biểu mở đầu phiên họp, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính nhắc lại sự hy sinh vất vả và những mất mát trong cuộc chiến phòng chống dịch COVID-19.
Trong giai đoạn chưa có nhiều kinh nghiệm, chưa có vaccine và thuốc chữa bệnh, đồng thời thẳng thắn chỉ rõ, sau khi kiểm soát dịch bệnh đến nay đã xuất hiện tư tưởng chủ quan, lơ là, mất cảnh giác trong phòng chống dịch.
Trong bối cảnh dịch bệnh, Thủ tướng Chính phủ đã liên tục ban hành nhiều công điện, văn bản nhằm chỉ đạo triển khai quyết liệt các.